Thưa quý vị, liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm sẽ tổ chức thành hai đợt thi.
Đợt 1 diễn ra vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7 tới đây.
Các trường trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm sẽ phối hợp bưu điện thành phố, quận quyện.
Trong việc gửi phiếu báo danh cho học sinh trước ngày 27 tháng 6.
Thông tin cho phụ huynh thí sinh về nộp hồ sơ minh chứng với các trường hợp.

Khi vào các điểm thi, yêu cầu đeo khẩu trang trong toàn bộ thời gian ở tại điểm thi.
Sắp xếp 24 thí sinh một phòng, mỗi học sinh ngồi một bàn hoặc đảm bảo giãn cách.
Mỗi điểm thi bố trí nhân viên y tế trực và hai phòng thi dự phòng.
Để xử lý các trường hợp có biểu hiện bệnh.